Tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục có những diễn biến mới.
Vì vậy, Tết này thì nhiều y bác sĩ cũng như những nhân viên y tế.
Và cả các tình nguyện viên cũng đã tình nguyện ở lại ăn Tết cùng các bệnh nhân.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi không khí Tết ở Bệnh viện Dã chiến Tp Hcm.
Sắc xuân và những hương vị Tết cổ truyền được chính các y bác sĩ tại đây chuẩn bị. Dù không được đủ đầy nhưng tràn ngập sự yêu thương và ấm áp. Mấy nay nghe nhạc xuân rồi nó báo về nghe cũng nôn nôn, cũng muốn về ăn Tết. Mấy anh em cùng chung tay chia sẻ dựng lên cái cây mai.
dù không được đủ đầy nhưng tràn ngập sự yêu thương và ấm áp
Tình hình dịch bệnh vẫn đang tiếp tục có những diễn biến mới.
Vì vậy Tết này, hầu hết các bệnh viện dã chiến ở thành phố Hồ Chí Minh đều trực chiến.
Đảm bảo 100.
Nhiều y bác sĩ, nhân viên y tế và cả các tình nguyện viên cũng đã tình nguyện ở lại ăn Tết cùng bệnh nhân.
Hy vọng là năm nay là dã chiến không còn nữa để là thành phố bình yên.
Mong là mọi người có thể là bình tĩnh, tự tin để vượt qua được đại dịch.
Rồi toàn thể gia đình của các bệnh nhân cũng như là người dân có thể được an toàn vượt.

Chí đồng đội của chúng tôi hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để đón được một cái Tết trọn vẹn và ý nghĩa.
Tiếp tục gác lại niềm vui riêng, lực lượng y tế cả nước đã và đang góp phần đem lại một cái Tết an toàn.
Và mùa xuân bình yên cho người dân.
Một năm mới nữa đã đến, nhiều ước vọng được gửi gắm.
Và với những y bác sĩ tại đây, mong rằng sẽ không phải tiếp đón thêm nhiều bệnh nhân.
Và mọi người hãy tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Bởi điều này sẽ giúp các y bác sĩ sớm được trở về đoàn viên bên gia đình.
Tết cũng vậy luôn, thì người dân cần gì thì cứ gọi vô những cái số hotline đó là mình sẽ bắt máy và mình tư vấn cho người ta.
Người dân được vui khỏe thì y bác sĩ cũng vui khỏe theo.
Đó là cái châm ngôn của mình là như vậy.
Mình mong cho cơn dịch bệnh này chấm dứt thì mọi người mới được an tâm.
Tôi cũng hy vọng cho bác sĩ và gia đình.
Trong cái dịp Tết này thì được an vui.